Vào khoảng 2 giờ sáng nay, kiểm tra đột xuất quán karaoke ở phường An Sơn.
Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã phát hiện 11 người đang sử dụng ma túy trái phép.
Qua kiểm tra nhanh có 10 đối tượng dương tính với ma túy, hiện công an thành phố Tam Kỳ đã lập biên bản.
Vụ việc tạm giữ một số tăng vật để tiếp tục điều tra. Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo.
Dừng ngay hoạt động vũ trường, quán karaoke, vui chơi giải trí để ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh COVID-19.